Thưa quý vị, trong bối cảnh tội phạm có diễn biến phức tạp với phương thức và thủ đoạn manh động, liều lĩnh như hiện nay.
Thì việc nâng cao kiến thức, kỹ năng và tinh thần cảnh giác của mỗi người dân chính là biện pháp phòng ngừa hiệu quả nhất.
Thời gian vừa qua thì nhiều sự việc xảy ra liên quan đến tình hình an ninh trật tự với sự tham gia tích cực của quần chúng nhân dân.
Đã đem lại ý nghĩa và hiệu quả tích cực.
Đây chính là minh chứng thiết thực nhất cho thấy vai trò của người dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và đây cũng là cơ sở để các ban ngành chức năng cần có nhiều giải pháp nhằm đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại các địa bàn khu dân cư.
Camera an ninh đã ghi lại hình ảnh một vụ cướp giật tài sản vào tối ngày 5 tháng 4.
Ở đường Nguyễn Đức Cảnh, phường Phước Long, thành phố Nha Trang có diễn biến rất nhanh.
Và cũng rất nhanh sau đó, cả hai đối tượng gây án đã bị nhân dân hiệp đồng khống chế.
Bắt giữ, giao cho công an phường Phước Long.
Mới đây nhất, một vụ việc thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân xảy ra ngày 5 tháng 5 tại Vĩnh Phúc.
Một đối tượng đem theo dao nhọn bất ngờ xông vào cửa hàng quần áo, đe dọa chủ cửa hàng.
Trong tình huống như vậy, nữ chủ cửa hàng đã rất bình tĩnh, khôn khéo để ứng phó.
Kết quả là đối tượng đã phải bỏ chạy và bị lực lượng công an cùng người dân vây bắt ngay sau đó.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy vai trò của người dân trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Xác định xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Theo đó thì cần phải đẩy mạnh phong trào này tại các địa bàn cơ sở.
Đồng thời nâng cao kiến thức, kỹ năng cho người dân để đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng.
Đây sẽ là nội dung phóng viên của chúng tôi trao đổi với Thượng tá Đào Trung Hiếu, chuyên gia trong lĩnh vực tội phạm.
Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn chuyên gia tội phạm học Đào Trung Hiếu đã dành thời gian cho chúng tôi.
Thưa ông là tình hình tội phạm thì ngày càng manh động và liều lĩnh.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần nâng cao công tác tuyên truyền như là đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc như thế nào trong bối cảnh hiện nay ạ?
Trong số các cái giải pháp phòng ngừa xã hội thì cái việc mà tăng cường truyền thông, thay đổi hành vi là hết sức quan trọng.
Thông qua các cơ quan truyền thông báo chí đưa đến thông tin đến với cộng đồng.
Đấy là giải pháp căn cơ nhất.
Mà xây dựng các cộng đồng dân cư an toàn, mà muốn xây dựng được các cộng đồng dân cư an toàn phòng chống tội phạm.
Thì cái việc mà vận động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là hết sức quan trọng.
Các tổ chức an ninh tại cơ sở, chẳng như công an xã, hiện nay công an chính quy đã về xã rồi.
Thì sẽ là những đơn vị nòng cốt để xây dựng cái thế trận an ninh nhân dân.
Tại cơ sở chúng ta có rất nhiều các ban ngành đoàn thể.
Thế thì thông qua hoạt động các tổ chức này.
Ta tuyên truyền xuống về nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân.
Cái thứ hai là phát huy được cái tính chủ động tích cực của người dân.
Trong việc tố giác tội phạm và giúp đỡ cơ quan chức năng.
Vâng, thưa ông là qua thực tế công tác điều tra phá án.
Thì rõ ràng là vai trò của mỗi người dân trong công tác phòng ngừa tội phạm là rất quan trọng.
Ông có đưa ra ý kiến gì về nhận định này ạ?
Tôi xin nhấn mạnh đó là cái sự cảnh giác của mỗi người.
Chính là cái bức tường lửa để bảo vệ họ.
Khỏi cái nguy cơ tấn công của tội phạm.
Nhiều người hiện nay vẫn có một cái suy nghĩ.
Đó là tội phạm là một cái thứ nó xảy ra ở đâu đó với ai đó.
Chắc nó chừa mình ra.
Do đó họ lên mạng và họ có thể đọc những tin tức giải trí.
Bọn tôi hay nói vui là đọc những thứ xàm xí.
Trong khi những thứ rất cần thiết liên quan đến bảo đảm an ninh an toàn cho chính mình.
Thì người ta lại không quan tâm lắm.
Cho đến khi người ta trở thành tội phạm.
Không chỉ có hành vi tội phạm hiếp dâm đâu.
Trên thực tế còn vô cùng nhiều những hành vi, đặc biệt là những hành vi lừa đảo.
Liên quan công nghệ cao.
Nếu như nạn nhân mà trước đó chỉ cần đọc một cái khuyến cáo nào đó.
Từ phía cơ quan chức năng.
Thì người ta đã có thể đọc vị được ngay.
Đây là câu chuyện gì? Đối tượng đang dùng thủ đoạn nào?
Và nếu như ta làm theo những cái yêu cầu của đối tượng.
Thì dẫn đến hậu quả gì?
Nếu người ta đọc từ trước đó thì tội phạm hết đất diễn.
Nhưng người ta chủ quan vì an ninh của chính mình người ta không đọc.
Dẫn đến cái việc người ta bị.
Tội phạm dẫn dụ đưa vào những tình huống mà bất lợi.
Kết quả cuối cùng là bị xâm hại về tính mạng, sức khỏe.
Danh dự nhân phẩm và tài sản.
Theo ông, người dân cần trang bị những kỹ năng cần thiết như thế nào?
Để khi đối diện tội phạm nguy hiểm.
Thì có thể đảm bảo an toàn tính mạng của mình thưa ông?
Theo chúng tôi thì cái việc thường xuyên cập nhật.
Các cái thông tin tình an ninh trật tự là rất quan trọng.
Để có một ý thức cảnh giác.
Đầu tiên phải có ý thức cảnh giác.
Thế còn khi đối diện với tội phạm.
Cái kỹ năng đầu tiên mỗi người cần phải tự trang bị cho mình.
Đó là khả năng kiểm soát cảm xúc của chính mình.
Khi chúng ta chỉ có thể đưa ra được các cái phản ứng khôn ngoan.
Nếu như chúng ta bình tĩnh, sáng suốt.
Còn nếu như chúng ta ứng xử một cách bản năng.
Bị cái nỗi sợ bên trong nó thúc đẩy, nó dẫn dắt ấy.
Thì chúng ta rất dễ đi đến những cái thao tác sai lầm.
Một cái kỹ năng nữa mỗi người dân cần tự trang bị.
Đó là các cái kiến thức về.
Tự vệ đường phố, các kỹ năng về võ thuật.
Bất kể phụ nữ hay nam giới.
Từ các cấp học thì các bậc phụ huynh nên cho con em.
Theo học các lớp võ.
Để giết là nó rèn luyện ý chí, nghị lực.
Cho chính người luyện võ.
Thứ hai nữa là rèn cái đạo đức.
Và đặc biệt trong tình huống nguy hiểm.
Thì họ có thể tự có một cái sức đề kháng.
Về mặt thể chất để có thể chống lại hành vi tấn công.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin hữu ích mà ông vừa.